Vụ lúa đông xuân tại đồng bằng sông Cửu Long đang vào vụ thu hoạch nhưng giá lúa có chiều hướng giảm mạnh.
Thậm chí có nơi doanh nghiệp chưa cho giá để thu mua, khiến cho nhiều nông dân đang lúng túng trong việc tìm đầu ra của sản phẩm.
Trước những khó khăn trên, nông dân các địa phương kiến nghị cơ quan chức năng chỉ đạo thu mua lúa tạm trữ cho nông dân.
Mặt khác, đề xuất trao đổi, vận động các ngân hàng hỗ trợ gói tín dụng, giúp doanh nghiệp thu mua lúa tạm trữ cho nông dân.
Tuy nhiên, về lâu dài, toàn bộ diện tích sản xuất lúa chưa được bao tiêu.
Cần được ngành nông nghiệp các địa phương đẩy mạnh kết nối với doanh nghiệp bao tiêu cho nông dân.